Cao nguyên Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu được đánh giá là một trong 8 vùng dược liệu trọng điểm của quốc gia.
Lâu nay thì các loại cây dược liệu như là đương quy hay là đỗ trọng, sâm cát cánh, thấp diệp lục nhất chi hoa.
Vẫn được trồng rải rác tại các xã của vùng cao Sìn Hồ, nhưng với quy mô nhỏ lẻ và manh mún.
Và để tạo động lực xóa nghèo cho bà con nhân dân các dân tộc.
Huyện Sìn Hồ đang tạo nhiều cơ chế thuận lợi nhằm đánh thức tiềm năng cây dược liệu ở nơi đây.
Những năm gần đây, nhờ lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo.
Mà Sinh Hồ đã phát triển được trên 20 hectare cây đương quy.
Trong đó tập trung tại các xã Phang Sô Linh, Tả Phìn, Sa Dê Phìn và Tả Ngảo.
Đương quy đã khẳng định hiệu quả kinh tế so với trồng lúa, ngô và các cây hoa màu khác trên cùng một diện tích canh tác.
Nhờ vậy mà nhiều hộ gia đình đã thoát được nghèo và làm giàu nhờ cây dược liệu này.